các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trà Vinh. Đêm 4 tháng 5, Hà bị bắt quả tang đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cùng các đối tượng Nguyễn Hoàng Diễm, Trang Quốc Dũng tại nhà riêng.
Qua lời khai của các đối tượng, lực lượng chức năng tiến hành khám xét nhà và thu được số tang vật trên.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra.